Ngày 16 tháng 3, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam phối hợp với Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Và các tổ chức chính trị xã hội đã tổ chức hội nghị triển khai công tác phối hợp hoạt động năm hai nghìn.
Trong năm 2016, công tác phối hợp giữa Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam với các tổ chức chính trị xã hội.
Được triển khai toàn diện với các phong trào xây dựng xứ đạo bình yên, bếp ăn tình thương.
Chung sức vì biển đảo quê hương, chương trình giao lưu xuân canh trời, Tết biên cương hải đảo, những con tàu ra khơi.
Qua đó đã góp phần thực hiện tốt công tác dân vận trong thời kỳ mới.
Tuy nhiên, vẫn còn một số hạn chế như chưa phối hợp hiệu quả việc đào tạo nghề, giới thiệu việc làm cho thanh niên.
Hoàn thành nghĩa vụ quân sự, một số mô hình điển hình mới chưa được nhân rộng, khen thưởng kịp thời.
Vì vậy, nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2017, Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Sẽ phối hợp triển khai đồng bộ các chương trình, nghị quyết của Đảng và Nhà nước.
Tiếp tục phối hợp với các tổ chức, ban ngành thực hiện nhiều hoạt động phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Gắn với thực hiện nhiệm vụ quốc phòng, an ninh và chính sách hậu phương quân đội.